Tổng cục Khí tượng Thủy văn thuộc Bộ Tài nguyên và Môi trường phối hợp cùng Ngân hàng Thế giới đã tổ chức hội nghị các đối tác phát triển ngành khí tượng thủy văn tại Việt Nam.
Tham dự hội nghị có đại diện Đại sứ quán các nước Italia, Phần Lan, Tổ chức Khí tượng Thủy văn Thế giới, Cơ quan Hợp tác Phát triển Italia, Tổ chức Zika Nhật Bản.
Theo đánh giá, những năm gần đây, ngành khí tượng thủy văn Việt Nam có sự đầu tư lớn cả về nhân lực, vật lực.
Mạng lưới quan trắc ngày càng phủ kín với 200 trạm khí tượng quan trắc bề mặt, gần 800 trạm đo mưa tự động và quan trắc môi trường không khí.
Mạng lưới trạm khí tượng cao không cũng được tăng cường với 10 trạm radar thời tiết, 8 trạm đo gió trên cao và 18 trạm định vị sét.
Mạng lưới trạm quan trắc thủy văn được đánh giá là hoàn thiện nhất với gần 70% trong số 400 trạm thủy văn được tự động hóa.
Tuy nhiên, nhu cầu đầu tư của ngành khí tượng thủy văn trong 10 năm tới vẫn còn rất lớn.
Chỉ với 6 dự án trọng điểm đề xuất, tổng nguồn vốn dự kiến đã lên tới gần 250 triệu đô la Mỹ.
Phần lớn, nguồn vốn này lấy từ hỗ trợ ODA của các chính phủ Italia, Hàn Quốc, Nhật Bản, Phần Lan và Ngân hàng Thế giới, với dự kiến hơn 200 triệu đô la Mỹ.
Vốn đối ứng của chính phủ cũng cần tới khoảng 650 tỷ đồng.